Thưa quý vị, vào tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đồng thời khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Nguyễn Phương Hằng.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam về các hành vi trên.
Các quyết định và lệnh nêu trên được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh thụ lý điều tra vụ lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Xảy ra tại tp hcm do Nguyễn Phương Hằng thực hiện.
Nguyễn Phương Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân, sử dụng chức năng của mạng xã hội trên Internet.
Tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp nội dung thông tin không kiểm chứng liên quan đến đời tư của người khác.
Trong đó sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác.
Quá trình điều tra, Nguyễn Phương Hằng không hợp tác, coi thường pháp luật, nhiều lần tổ chức tập trung nhiều người.
Đến nhà riêng của các cá nhân có mâu thuẫn gây mất an ninh trật tự tại địa bàn tp Hồ Chí Minh và các địa phương khác.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ban hành quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với Nguyễn Phương Hằng.
Từ ngày 16 tháng 2 năm 2022 đến ngày 29 tháng 4 năm hai nghìn hai mươi.
Công an tp hcm đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.